Sáng nay ngày 26 tháng 6, Bệnh viện 199 đã tiếp nhận nhiều trường hợp khách du lịch vào cấp cứu, nghi ngờ do ngộ độc thực phẩm.
Sau khi ăn uống tại một số nhà hàng, quán ăn trên địa bàn quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Vào khoảng 10 giờ sáng nay, khoa cấp cứu bệnh viện 199 đã tiếp nhận 7 trường hợp.
Trong đó có hai trẻ em có nhiều biểu hiện nghi ngờ ngộ độc thực phẩm.
Qua khai thác thông tin ban đầu, những trường hợp này là khách du lịch đến từ Hà Nội.
Đoàn có 37 người đến Đà Nẵng từ ngày 25 tháng 6.
Đoàn có ăn uống tại một số nhà hàng quán ăn trên địa bàn quận Sơn Trà.
Sau vài giờ đồng hồ, nhiều người trong đoàn xuất hiện một số triệu chứng nôn ói.
Đau bụng dữ dội và được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Ngay khi công tác cấp cứu bệnh nhân được triển khai.
Ban quản lý an toàn thực phẩm và phòng y tế quận Sơn Trà đã có mặt tại bệnh viện.
Để khai thác thông tin về lịch trình lưu trú và sử dụng dịch vụ ăn uống của đoàn du khách tại quận Sơn Trà.
Nguyên nhân của vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
theo số liệu
Số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan.
Trong 5 tháng đầu năm, xuất khẩu gạo của Việt Nam đã đạt 3,62 triệu tấn.
Là một trong những mặt hàng hiếm hoi có kim ngạch xuất khẩu tăng trong bối cảnh khó khăn chung.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan.
Trong 5 tháng đầu năm, xuất khẩu gạo của Việt Nam đã đạt 3,62 triệu tấn.
Là một trong những mặt hàng hiếm hoi có kim ngạch xuất khẩu tăng trong bối cảnh khó khăn chung.
Dự báo trong những tháng tiếp theo, gạo vẫn sẽ là một trong những mặt hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam.
Khi nhu cầu lương thực trên thế giới tăng cao.
Trong quý I, dù nhiều mặt hàng chủ lực đều giảm mạnh.
Nhưng xuất khẩu gạo đạt hơn 1,85 triệu tấn gạo với trị giá 981 triệu usd.
Tăng hơn 23% về lượng và tăng 34% về kim ngạch so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Giá gạo xuất khẩu bình quân đạt 529 usd một tấn.
Tăng gần 9% so với mức bình quân cùng kỳ năm hai nghìn.
Nhiều thời điểm trong các tháng, giá gạo xuất khẩu 5% tấm đứng đầu thế giới.
Cao hơn giá gạo cùng chủng loại của Thái Lan và Ấn Độ.
Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho biết.
Thị trường xuất khẩu gạo trong quý I ghi nhận sự tăng trưởng ấn tượng so với cùng kỳ năm ngoái.
Sự tăng trưởng mạnh mẽ này không chỉ đến từ các thị trường khu vực Đông Nam Á.
Mà còn từ các thị trường khu vực Đông Á.
Sáu tấn vải thiều mới đây đã được xuất khẩu lần đầu tiên bằng đường sắt.
Tại ga liên vận quốc tế Kép của tỉnh Bắc Giang, đi qua ga Đồng Đăng sang Bằng Tường Trung Quốc.
Hình thức vận chuyển mới được kỳ vọng sẽ mở ra một hướng đi mới cho các doanh nghiệp.
Giúp đẩy mạnh hoạt động giao thương giữa Việt Nam sang thị trường Trung Quốc, Kazakhstan, Nga và châu Âu.
Giúp giảm thời gian thông quan và chi phí logistics cho doanh nghiệp.
Năm nay là năm đầu tiên tỉnh Bắc Giang đưa trái vải xuất ngoại qua đường sắt.
Để chuẩn bị cho phương án vận chuyển này.
Các hợp tác xã đã sớm thực hiện quy cách đóng gói khác so với đường bộ thông thường.
Vải được ướp lạnh và đóng vào thùng xốp thay vì dành nhựa.
Các doanh nghiệp giờ đây có thể làm các thủ tục thông quan ngay tại điểm khai báo hải quan tại ga kép.
Thời gian thông quan cũng sẽ được thực hiện nhanh nhất để đảm bảo chất lượng hàng hóa.
Không chỉ vải thiều, tỉnh Bắc Giang cho biết sẽ lên kế hoạch xuất khẩu nhiều loại nông sản khác qua ga kép trong thời gian tới.
Thưa quý vị, trong những năm trở lại đây, tỉnh Quảng Trị đã luôn đồng hành với ngư dân.
Trong việc đầu tư ngư lưới cụ để phục vụ cho việc đánh bắt được hiệu quả.
Vấn đề nâng cao năng lực chế biến.
Đặc biệt là các mặt hàng thủy hải sản xuất khẩu cũng đang được tỉnh này đồng hành với các doanh nghiệp.
Với mục tiêu là nâng cao chất lượng sản phẩm thủy hải sản đánh bắt để xuất khẩu sang các thị trường khó tính nước ngoài.
Toàn xã Do Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị có gần 28 cơ sở hấp sấy cá.
Hơn một nửa trong số đó đã thay đổi phương thức hấp sấy để đáp ứng nhu cầu thị trường trong và ngoài nước.
Cơ sở hấp xả cá đã chủ động chuyển đổi từ đốt nguyên liệu bằng than củi chuyển qua là đốt nguyên liệu bằng điện trung bình.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có trên 190 cơ sở chế biến thủy hải sản lớn nhỏ.
Mỗi năm chế biến hơn 26 tấn, trong đó hàng xuất khẩu đạt 22.500 tấn.
Cơ sở sản xuất surimi của công ty này được xem là cơ sở chế biến lớn nhất tại địa phương.
Mỗi ngày sản xuất từ 80 đến 100 tấn nguyên liệu.
Hiện sản phẩm của công ty này.
Đã có mặt ở các thị trường châu Âu, Mỹ và một số nước châu Á.
Hiện tại đây dây chuyền công nghệ đã được đáp ứng đầy đủ đúng với yêu cầu tiêu chuẩn của khách hàng.
Công ty sẽ cố gắng cải tiến dây chuyền công nghệ, thiết bị, nhân lực cao để xây dựng được cái sản phẩm càng ngày càng tốt hơn.
Để phù hợp với các thị trường khó tính như châu Âu.
Trong thời gian tới, cần tập trung đẩy mạnh từ cái chế biến sản phẩm thô sang sản phẩm tinh.
có chất lượng, đảm bảo yêu cầu, định hướng cho các cơ sở sản xuất và chế biến thủy sản.
Áp dụng các cái tiêu chuẩn trong vấn đề quản lý chất lượng gắn với cái việc xây dựng cái thương hiệu và phát triển cái thị trường.
Tỉnh Quảng Trị cũng chỉ đạo các ngành chức năng tạo liên kết giữa các khâu trong chuỗi giá trị.
Từ sản xuất nguyên liệu đến chế biến tiêu thụ ở tất cả các lĩnh vực và đối tượng sản phẩm.
Từ sự gắn kết chia sẻ lợi nhuận, rủi ro giữa các doanh nghiệp, người sản xuất.
Nhằm tăng năng suất, chất lượng, giá trị gia tăng sản phẩm thủy sản.
Đáp ứng nhu cầu thị trường trong và ngoài nước thời gian tới.
Theo dự báo từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Những ngày qua, khu vực miền núi phía Bắc đã xảy ra mưa to.
Lượng mưa lớn đã gây sạt lở đất, lũ quét, ngập lụt và thiệt hại về người.
Cơ sở hạ tầng, nhà ở, sản xuất của người dân, đặc biệt tại các khu vực thấp trũng.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã ban hành công điện.
Gửi đơn vị chức năng các tỉnh miền núi phía Bắc yêu cầu ứng phó với mưa lũ.
Công điện nêu rõ, để chủ động ứng phó thiên tai, đơn vị chức năng các tỉnh miền núi phía Bắc.
Được yêu cầu theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời.
Cho các cấp chính quyền, nhân dân để chủ động phòng tránh.
Cùng với đó, huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Ổn định đời sống, triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông suối.
Khu vực thấp trũng có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Các địa phương cần sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, các chuyên gia đã phát hiện và đưa ra nhiều cảnh báo.
Về những ứng dụng độc hại được phát triển trên các kho ứng dụng.
Theo đó, các ứng dụng này chứa các mã độc nguy hiểm.
Một số có khả năng giúp tin tặc giành quyền kiểm soát thiết bị của nạn nhân từ xa.
Hiện các loại mã độc này đang tập trung tấn công vào nhiều ứng dụng ngân hàng.
Vì vậy người dùng cần hết sức cẩn trọng khi tải và sử dụng các ứng dụng trên thiết bị di động của mình.
Fast Cleaner là một ứng dụng được giới thiệu có khả năng tăng tốc thiết bị.
Dọn rác và tối ưu pin cho điện thoại thông minh.
Song lại vừa bị phát hiện chứa mã độc Xenomorph 3 có khả năng thu thập thông tin.
Và đánh cắp tài sản của người dùng trên các ứng dụng ngân hàng.
Mã độc này có thể thực hiện toàn bộ chuỗi gian lận từ lây nhiễm phần mềm độc hại.
Cho tới rút tiền một cách hoàn toàn tự động.
Mã độc nó có thể tồn tại và gây ra rất nhiều cái sự nguy hiểm.
Bởi vì cái việc mà thu thập thông tin rồi đánh cắp thông tin.
Rồi xóa các cái thông tin được thực hiện một cách rất là dễ dàng.
Bởi các cái con mã độc.
Và một cách tự động, nên là với cái việc mà sử dụng mã độc.
Thì rõ ràng cái sự ảnh hưởng, cái sự tác động đối với lại các cái hệ thống thông tin.
Nói chung là cái mức độ nguy hiểm lớn hơn rất là nhiều.
Bởi vì cái đối tượng tác động tới dữ liệu là các cái khối dữ liệu lớn.
Và một cách tự động.
Thời gian gần đây, rất nhiều ứng dụng tương tự chứa mã độc.
Đã được các chuyên gia cảnh báo.
Một số loại mã độc tự động hiển thị quảng cáo trên điện thoại.
Một số khác có thể điều khiển điện thoại.
Từ xa, tự đăng ký các dịch vụ trả tiền.
Hoặc cho phép hacker truy cập vào ứng dụng ngân hàng.
Vì vậy người dùng nên đánh giá kỹ về nhu cầu sử dụng.
Sự cần thiết và độ tin cậy của ứng dụng trước khi cài đặt trên thiết bị.
Người dùng cần căn cứ vào cái nhu cầu sử dụng của mình.
Với các cái ứng dụng, với các cái phần mềm, với các cái phần cứng cụ thể.
Để mình có thể lựa chọn những cái phần mềm phù hợp.
Những cái phần cứng phù hợp.
Tối thiểu hóa được những cái.
Thứ nhất là chúng ta tối thiểu hóa được các cái chi phí.
Để chúng ta cho các cái phần mềm và các phần cứng đó.
Ngoài ra cũng là cái cơ sở để chúng ta đảm bảo cái việc an toàn.
Bảo mật cho cái hệ thống của chúng ta.
Trước các cuộc tấn công của các loại mã độc trên không gian mạng.
Khi mà tôi quyết định tải một cái ứng dụng đấy gì đấy về máy.
Thì tôi thường là sẽ tìm hiểu trên mạng trước.
Ví dụ như là tôi sẽ tìm hiểu về cái ứng dụng đó này.
Tôi sẽ tìm những trang thông tin liên quan về những phản hồi.
Của những người tiêu dùng trước đấy.
Nhưng mà tôi cũng khá là chú trọng đến cái việc.
Chất lượng của cái ứng dụng đấy mang lại.
Thông thường, người dùng khó nhận biết được các ứng dụng bị cài mã độc.
Và khó kiểm soát khi các mã độc này đã xâm nhập vào hoạt động ngầm trên thiết bị.
Vì vậy, người dùng cần liên tục cập nhật các thông tin.
Về các ứng dụng mình đang cài đặt và sử dụng.
Bên cạnh đó, tự theo dõi nếu phát hiện điện thoại nhanh hết pin.
Hoặc hết dữ liệu di động, nhiều khả năng điện thoại đã bị tấn công bởi mã độc.

Mình thấy có máy có khả năng chạy chậm hay là mình thấy là máy gặp tác như pin tốn hơn bình thường, và nếu mình thấy rằng là cái hiệu năng sử dụng đó nó rơi vào những cái thời điểm bất thường, ví dụ giả sử như là từ 12 giờ sáng cho đến 4 giờ sáng là thời điểm mà thường chúng ta ngủ chẳng hạn, mà máy vẫn cứ tốn một cái hiệu năng rất là lớn, một cái pin rất là lớn thì khả năng cao là có.
Theo các chuyên gia, nếu đã lỡ tải về và cài đặt các ứng dụng chứa mã độc trên điện thoại.
Người dùng cần nhanh chóng gỡ bỏ chúng ra khỏi thiết bị.
Ngay lập tức thay đổi mật khẩu các ứng dụng ngân hàng điện tử.
Cùng với đó, tránh xa những ứng dụng không rõ nguồn gốc.
Không vào các trang web, ứng dụng có hình thức quảng cáo lừa đảo.
Để cài phần mềm độc vào máy điện thoại.
Và hãy cảnh giác với các file đính kèm và đường link lạ.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, nhằm sớm thực hiện đề án thu phí sử dụng tạm thời lòng đường hè phố.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Giao thông Vận tải đã có công văn gửi các sở ngành.
Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức, các quận, huyện đề nghị góp ý về hoàn thiện dự thảo.
Trình Hội đồng Nhân dân tp Hcm vào tháng 7 năm 2020.
Vừa qua, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì hội nghị phản biện xã hội.
Đối với dự thảo đề án thu phí sử dụng tạm thời lòng đường, hè phố.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Qua hội nghị, các sở ngành, Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức, các quận, huyện và các đơn vị liên quan.
Cơ bản đồng thuận việc triển khai thực hiện đề án thu phí sử dụng tạm thời lòng đường, hè phố.
Theo dự thảo, mức thu sử dụng vỉa hè để kinh doanh là 20.000 đến 100.000 đồng một mét vuông một tháng.
Và mức thu sử dụng tạm thời vỉa hè, lòng đường để trông giữ xe là 50.000 đến 350.000 đồng một mét vuông một tháng.
Tùy theo vị trí các tuyến đường.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đang tiếp thu ý kiến góp ý của các đơn vị liên quan tại buổi hội nghị phản biện xã hội.
Ý kiến góp ý của sở ngành, địa phương để hoàn thiện đề án tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trình Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua, dự kiến trong tháng 7 năm hai nghìn.
Trong hơn 2 năm qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã mở rộng không gian công viên công cộng và mảng xanh.
Với hơn 21 hectare công viên công cộng và 9,3 mảng xanh được phát triển.
Từ năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh đã phát triển thêm 21,74 hectare công viên công cộng.
Vượt qua chỉ tiêu đề ra trong kế hoạch 2 năm với tỷ lệ đạt hơn 108%. Đồng thời diện tích mảng xanh.
Đã tăng thêm 9,3 hectare, vượt qua mục tiêu đề ra với tỷ lệ đạt hơn 232%. Số lượng cây xanh trồng mới và.
Cải tạo cũng đã vượt quá mục tiêu với tỷ lệ đạt hơn 133%. Dự kiến thành phố sẽ thêm ít nhất 100.
Hectare đất công viên công cộng đến năm 2025, đảm bảo mỗi người có không dưới 0,65 m hai diện tích cây xanh.
Tuy nhiên, việc triển khai danh mục ưu tiên đầu tư cho 75 dự án công viên công cộng từ năm 2021 vẫn.
Đang đối diện với khó khăn trong việc bố trí vốn để thực hiện.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có báo cáo về kết quả thực hiện giữa nhiệm kỳ chương trình.
Phát triển nhà ở thành phố giai đoạn năm 2021 đến năm 2030 và để hoàn thành chỉ tiêu phát triển nhà ở.
Mỗi năm thành phố Hồ Chí Minh phải phát triển bình quân khoảng 12,2 triệu mét vuông sàn.
Và đây là con số chưa từng đạt được kể cả trong giai đoạn thị trường bất động sản phát triển vượt bậc.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt chi tiêu diện tích nhà ở bình quân đầu người đến năm 2025 là 23,5 m2 mỗi.
Người và tổng diện tích nhà ở tăng thêm đạt 50 triệu m hai sàn. Trong đó nhà ở thương mại là 15,5 triệu m hai.
Sàn, nhà ở riêng lẻ tự xây dựng của hộ gia đình 32 triệu m hai sàn, nhà ở xã hội 2,5 triệu m hai sàn.
Nhà ở công vụ 1.400 m hai. Tuy nhiên đến nay, tổng diện tích xây dựng mới đạt 15,33 triệu m.
Tương ứng 30,6% chỉ tiêu đề ra. Với tình hình tăng trưởng kinh tế như hiện nay.
Ủy ban nhân dân tp hcm rất khó dự báo kết quả phát triển nhà ở trong giai đoạn.
Sắp tới, kịch bản khả quan nhất là thành phố giữ mức phát triển bình quân khoảng 9 triệu m2 mỗi.
Năm trong 3 năm còn lại. Trong khi đó, dự báo giai đoạn 2021-2025, thành phố sẽ phát triển khoảng
triệu m hai sàn nhà ở, tương ứng với 80% chỉ tiêu đề ra.
Theo Explore Worldwide, công cụ tìm kiếm du lịch của nước Anh, thành phố Hồ Chí Minh được xếp.
Ở vị trí thứ 6 trong danh sách những điểm đến xu hướng thịnh hành nhất cho khách du lịch một mình.
Thành phố Hồ Chí Minh là một điểm đến nổi bật được tìm kiếm nhiều với tỷ lệ tăng 480% trong 12 tháng qua.
Trang Explore Worldwide đánh giá đây là thành phố nhộn nhịp nhất Việt Nam với nguồn năng lượng luôn tràn đầy.
Đặc biệt sôi động về đêm.
Du khách không chỉ được khám phá một thành phố hiện đại với những hoạt động giải trí đầy thú vị.
Mà còn được chiêm ngưỡng những nét đẹp cổ kính của công trình kiến trúc độc đáo như Dinh Thống Nhất.
Nhà hát thành phố, nhà thờ Đức Bà, chùa Thiên Hậu.
Tối ngày 25 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn Co-op tổ chức chương trình thời trang.
Gia đình Việt Đại sứ xanh và đây là hoạt động kích cầu nâng cao nhận thức tiêu dùng sản xuất xanh.
Đồng thời là để chào mừng Ngày Gia đình Việt Nam.
Chương trình trình diễn thời trang Gia đình Việt Đại sứ xanh được tổ chức đồng loạt.
Tại 8 địa điểm trên toàn quốc vào ngày 25 tháng 6.
chương trình giới thiệu những trang phục được kinh doanh tại các hệ thống phân phối
Dành cho mọi thành viên trong gia đình, từ đi học đến công sở, du lịch, tiệc họp mặt.
Những trang phục này có thiết kế thời trang bắt trend và sử dụng chất liệu thân thiện với môi trường.
Với mong muốn là mỗi gia đình chúng ta, mỗi khách hàng chúng ta hãy cùng nhau.
Chung tay vì một môi trường sạch và xanh.
Thông qua chương trình này thì Sài Gòn Góp cũng đã kết hợp với báo Sài Gòn Giải Phóng.
Tổ chức một cái tháng tiêu dùng xanh, cũng có phối hợp với lại công ty Unilever.
Đặc biệt là nhãn hàng Omo để tổ chức trồng 1 triệu cây xanh.
Với phương châm là màn trắng xanh cho Việt Nam.
Bên cạnh các gói hàng giá tốt, thì ban tổ chức chiến dịch Gia đình Việt Đại sứ xanh năm nay.
Còn mở ra thêm nhiều sân chơi.
Hội thi nấu ăn Gia đình với ẩm thực Việt sẽ diễn ra vào ngày 28 tháng 6.
Chương trình phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ Tp Hcm tổ chức.
Quy tụ 100 gia đình cùng nhau nấu món ăn ngon nhân ngày gia đình Việt Nam.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản VASEP, giá tôm sú và tôm thẻ chân trắng.
Liên tục giảm trong thời gian qua là do xuất khẩu giảm mạnh.
Lượng hàng tồn kho lớn nhưng chưa có đơn hàng mới.
Công ty chế biến tôm xuất khẩu thu mua cầm chừng.
Theo đó, tại nhiều tỉnh thành phía Nam và miền Trung, giá tôm được người nuôi bán ra.
Hiện giảm khoảng 20.000 đồng.
Ký so với cách đây khoảng 2 tháng và giảm 30-35% so với mức giá tốt của đầu năm.
Cụ thể, tôm sú loại 20 ba mươi con một ký được thương lái mua với giá phổ biến 255.000 đồng một ký.
Tôm sú 60 con một ký, giá 95.000 đến 130.000 đồng một ký.
Trong khi đó, tôm thẻ chân trắng loại 100 con một ký hiện có giá giao động 66.000 đến 73.000 đồng một ký.
Tôm thẻ loại 70 80 con một ký, giá còn 76.
bảy mươi sáu đồng một kg
Tôm thẻ loại 50 đến 60 con một ký, giá 86.000 đồng một ký.
Với diễn biến về giá như hiện nay, không ít hộ nuôi chỉ nuôi cầm chừng.
Đồng thời dự báo nhiều khả năng sẽ có một đợt treo ao trong thời gian tới nếu tình hình không cải thiện.
Khảo sát biểu lãi suất niêm yết cho thấy là không còn ngân hàng nào niêm yết lãi suất huy động trên mức là 8% ở một năm cho kỳ hạn 12 tháng.
Từ đầu năm đến nay, lãi suất cũng đã liên tục giảm nhanh và mạnh.
Điều này có khiến kênh tiết kiệm kém hấp dẫn hay không?
Thì phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ghi nhận tại một số ngân hàng thương mại, lãi suất huy động cho các kỳ hạn từ 6 đến 12 tháng về mức dưới 8% một năm.
Thậm chí có ngân hàng chỉ để lãi suất cho các kỳ hạn này từ còn 5% đến 6% một năm.
Thế nhưng, nhiều người dân vẫn chọn gửi tiết kiệm.
Là kênh đầu tư trong bối cảnh kinh tế khó khăn hiện nay.
Mặc dù lãi suất huy động giảm, nhưng huy động vốn của ngân hàng vẫn tăng.
Bởi các kênh đầu tư bất động sản, chứng khoán, vàng, ngoại tệ.
Không mang lại lợi nhuận cao và an.
Toàn như gửi tiết kiệm. Theo ông Nguyễn Đức Lệnh, Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
Lãi suất huy động giảm là hiệu ứng tích cực, qua đó tác động đến việc giảm lãi suất cho vay.
Của các tổ chức tín dụng đối với doanh nghiệp và kích thích sản xuất kinh doanh phát triển.
Trên cơ sở không chỉ là cái mục tiêu để thực hiện cái mục tiêu là giữ ổn định kinh tế vĩ mô.
Và hỗ trợ cho tăng trưởng kinh tế.
Xong cũng phải đảm bảo một cái tôn trọng cái thị trường.
Đó là cái quan hệ giữa cung cầu vốn ở trên thị trường.
Vì vậy tôi nghĩ việc điều chỉnh lãi suất của ngân hàng trung ương vẫn đảm bảo là thu hút cái tiền gửi.
Và hiện nay cái kênh tiền gửi ngân hàng vẫn là một cái kênh đầu tư đối với người dân và các cái doanh nghiệp.
Để từ đó vừa phục vụ cho hoạt động thanh toán cũng như là mang lại cái lợi ích thiết thực cho cái người gửi tiền.
Vẫn đảm bảo một cái hài hòa lợi ích giữa doanh nghiệp, người dân và hoạt động ngân hàng.
Thực tế, mức giảm lãi suất hiện tại chưa đủ để khiến các nhà đầu tư thay đổi cơ cấu. Quay luôn.
Danh mục đầu tư. Tuy nhiên, theo nhận định từ chuyên gia kinh tế, lãi suất điều hành có thể.
Sẽ còn một đợt giảm tiếp trong nửa cuối năm. Điều này sẽ khiến lãi tiết kiệm giảm mạnh và đây mới.
Là lúc có thể hình thành xu hướng thay đổi cơ cấu danh mục đầu tư.
Chúng ta biết được rằng là cái dòng tiền nó sẽ chảy từ nơi có lãi suất thấp đến nơi có lãi suất cao.
Và khi mà lãi suất tiền gửi tiết kiệm nó giảm đi á, thì người dân sẽ giảm cái động lực gửi tiền vào các ngân.
Mà thay vào đó họ sẽ tìm kiếm những cái kênh đầu tư khác có cái mức độ hoặc là có mức cái lãi suất.
Nó cao hơn so với lại tiền gửi tiết kiệm. Chẳng hạn như gần đây thì chúng ta thấy được rằng là.
Thị trường chứng khoán là một trong những kênh là đang hút dòng tiền.
Để cơ cấu nguồn tiền gửi các ngân hàng không chỉ duy trì lãi suất huy động cao khi khách hàng gửi.
Bằng hình thức trực tuyến hoặc có số tiền gửi lớn hơn mức tối thiểu theo quy định mà còn tặng.
Qua khi khách hàng gửi tiền, mở tài khoản mới.
Sử dụng các dịch vụ khác của cùng một ngân hàng.